Chiều nay, Đảng đoàn Quốc hội đã làm việc với Ban Thường vụ Thành ủy Hà Nội về dự án luật Thủ đô Hà Nội sửa đổi.
Nghe báo cáo nội dung chủ yếu của quy hoạch thủ đô Hà Nội thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Và đồ án điều chỉnh quy hoạch chung thủ đô Hà Nội đến năm 2045, tầm nhìn đến năm 2065 dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ.
Chủ tịch Quốc hội cho rằng Luật Thủ đô sửa đổi, quy hoạch thủ đô Hà Nội thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Đồ án điều chỉnh quy hoạch chung thủ đô Hà Nội đến năm 2045, tầm nhìn đến năm 2065 đều là các hành lang pháp lý quan trọng.
Để tạo được bước chuyển biến có tính đột phá trong huy động sức mạnh tổng hợp, khai thác hiệu quả tiềm năng lợi thế của thủ đô.
Vì thế, Quốc hội, Chính phủ và thành phố Hà Nội nỗ lực cố gắng để trình Quốc hội.
xem thử thách thủ đô hà nội
Nội dung tại một kỳ họp Quốc hội nhằm tạo ra khuôn khổ pháp lý và thể chế quan trọng, đồng bộ cho thủ đô phát triển.
Thực hiện cho được các mục tiêu, quan điểm, định hướng lớn trong nghị quyết 15 của Bộ Chính trị về phương hướng.
Nhiệm vụ phát triển thủ đô đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045, nhằm phát huy tối đa vai trò, vị trí chiến lược của thủ đô Hà Nội.
Và chỉ đạo của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng về xây dựng và phát triển Hà Nội.
Theo Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, dự án luật thủ đô có ý nghĩa quan trọng không chỉ riêng với thành phố Hà Nội mà còn đối với cả nước.
Đây cũng là dự án luật khó, vừa mang tính đặc thù, vừa mang tính đa ngành, có nhiều nội dung quy định các cơ chế chính sách đặc thù, vượt trội, khác với quy định chung hiện hành.
Vì thế, Chủ tịch Quốc hội đề nghị ban soạn thảo cần chú trọng những mục tiêu, yêu cầu, chính sách lớn của Nghị quyết 15 khi hoàn thiện dự luật này.
Sau khi nghe các ý kiến đóng góp về các quy định về áp dụng luật thủ đô nhằm bảo đảm tính đồng bộ thống nhất pháp luật, các quy định phát triển giao thông công cộng thủ đô.
Nhất là quy định về TOD, nguồn lực khả thi để phát triển đô thị theo hướng giao thông công cộng, về quản lý giới hạn không gian ngầm, liên kết vùng cũng như tính toán thời gian áp dụng pháp luật của dự án luật.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Hà Nội cần xem xét kỹ các việc đang làm, các điều khoản chuyển tiếp, tránh ách tắc khi đưa vào triển khai.
Bên cạnh đó, tối đa hóa kinh nghiệm của Nghị quyết 98 về thí điểm một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Hồ Chí Minh để bảo đảm tính khả thi cao trong việc thực hiện các chính sách đặc thù cho thủ đô.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị các cơ quan của Quốc hội, Chính phủ và thành phố Hà Nội tiếp thu tối đa ý kiến các đại biểu để hoàn thiện các nội dung với tinh thần khẩn trương, tạo điều kiện thuận lợi nhất về khung khổ thể chế cho thủ đô Hà Nội.
Hôm nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Vĩnh Phúc đã tổ chức hội nghị công bố quy hoạch tỉnh Vĩnh Phúc thời kỳ từ năm 2021 đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050. Phó Thủ tướng Chính phủ Trần Hồng Hà cùng đại diện một số bộ ngành của Trung ương tham dự hội nghị.
Quy hoạch sẽ mở ra những cơ hội không gian phát triển mới cho tỉnh Vĩnh Phúc. Vĩnh Phúc sẽ đóng vai trò là một trong những cực phát triển, là hạt nhân thúc đẩy phát triển nền công nghiệp hiện đại của vùng đồng bằng sông Hồng.
Là một trong ba cực tăng trưởng của vùng thủ đô Hà Nội. Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà yêu cầu tỉnh Vĩnh Phúc khẩn trương xây dựng lộ trình triển khai và xác định nội dung trọng tâm, tiến độ và nguồn lực thực hiện các chương trình dự án trong quy hoạch.
Công bố công khai rộng rãi các quy hoạch quảng bá để xúc tiến thu hút các nguồn lực xã hội, đặc biệt là để nhân dân thực hiện quyền giám sát việc thực thi các quy hoạch, các nhà đầu tư tiếp cận và tiếp tục cụ thể hóa các quy hoạch không gian thông qua các chương trình dự án được phê duyệt.
Cũng trong ngày hôm nay tại tỉnh Hải Dương, Tỉnh ủy Hải Dương đã tổ chức hội nghị triển khai phong trào thi đua xây dựng tổ chức cơ sở Đảng trong sạch vững mạnh năm 2000.
5 trong tổng số 15 tổ chức đảng cấp trên cơ sở trong tỉnh Hải Dương đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, 10 tổ chức đảng cấp trên cơ sở hoàn thành tốt nhiệm vụ, 638 trong tổng số 640 tổ chức cơ sở đảng được đánh giá chất lượng.
Trong đó 141 tổ chức đảng hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, chiếm 22,1%.
Tổ chức Đảng hoàn thành tốt nhiệm vụ, 29 tổ chức Đảng hoàn thành nhiệm vụ, 8 tổ chức không hoàn thành nhiệm vụ.
Tổng số đảng viên được kiểm điểm đánh giá xếp loại chất lượng 91.561 đồng chí, trong đó đảng viên hoàn thành tốt nhiệm vụ chiếm 76,15%, đảng viên hoàn thành nhiệm vụ chiếm 7,36%, đảng viên không hoàn thành nhiệm vụ chiếm 0,7.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hải Dương cũng trao bằng khen, cờ thi đua cho các tổ chức đảng, đảng viên hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, có thành tích tiêu biểu nhiệm vụ 5 năm liên tục.
Trong khuôn khổ chuyến thăm và làm việc tại Lào từ ngày 4 đến ngày 8 tháng 3, chiều 4 tháng 3 tại thủ đô Viêng Chăn, đoàn đại biểu Kiểm toán Nhà nước Việt Nam đã có cuộc gặp với ông Viêng Tha Sỉ Sòn, Thép Phai Chanh.
Chủ tình Cơ quan Kiểm toán Nhà nước Lào.
Nhằm tăng cường hợp tác giữa hai cơ quan trong thời gian tới.
Chủ tịch Cơ quan Kiểm toán Nhà nước Lào bày tỏ sự cảm ơn chân thành tới Kiểm toán Nhà nước Việt Nam đã luôn dành sự ủng hộ giúp đỡ cho Cơ quan Kiểm toán Nhà nước Lào trong suốt thời gian qua.
Hoan nghênh và đánh giá cao những kết quả hợp tác giữa hai cơ quan kiểm toán nhà nước của hai nước, đồng thời đề nghị phương hướng kế hoạch hợp tác trong thời gian tới.
Như bồi dưỡng, trao đổi kinh nghiệm chuyên môn về công tác kiểm toán và tham dự các hội nghị quan trọng, đồng thời đề nghị phía Kiểm toán Nhà nước Việt Nam tiếp tục ủng hộ giúp đỡ cơ quan kiểm toán nhà nước Lào vững mạnh, từng bước chuyên nghiệp.
Cũng trong chiều ngày 4 tháng 3, đoàn đã tham dự lễ bàn giao dự án cải tiến công tác quản trị hoạt động văn phòng theo hướng hiện đại hóa do Kiểm toán Nhà nước Việt Nam tặng Cơ quan Kiểm toán Nhà nước Lào.
Dự án đưa vào sử dụng sẽ góp phần quan trọng xây dựng cơ quan kiểm toán nhà nước Lào vững mạnh hiện đại. Hôm nay tại Hà Nội, Đại sứ Nhật Bản tại Việt Nam Yamada Takio đã dự lễ ký hợp đồng viện trợ không hoàn lại cấp cơ sở của chính phủ Nhật Bản. Nhật Bản là đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Việt Nam.

Thôn Đồng Cầu, xã Tứ Quận, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức họp khẩn thông tin về vụ việc và đưa ra các giải pháp khắc phục hậu quả.
Đến thời điểm hiện tại có 5 người chết, 10 người bị thương, đang cấp cứu và điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh và Bệnh viện Đa khoa Phương Bắc, trong đó một người đã ra viện.
Lãnh đạo địa phương và các lực lượng chức năng đã khẩn trương tiếp cận hiện trường, hỗ trợ các nạn nhân đi cấp cứu và giải tỏa hiện trường.
Lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang nhấn mạnh, nhiệm vụ ưu tiên số 1 hiện nay là cứu người, hạn chế tối đa người chết do cấp cứu không kịp thời.
Cùng với đó là tiếp tục cảnh báo tại hiện trường, không gây ách tắc giao thông tại địa điểm tai nạn, đồng thời xác minh làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Các cấp các ngành liên quan và huyện Yên Sơn phối hợp thực hiện các thủ tục hỗ trợ người bị nạn và thân nhân người bị thương, bị chết để nhanh chóng khắc phục hậu quả.
Đồng chí Khuất Việt Hùng, Phó Chủ tịch chuyên trách Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã đến kiểm tra hiện trường vụ tai nạn và làm việc với các cơ quan chức năng tỉnh Tuyên Quang.
Đồng chí đánh giá cao sự ứng phó kịp thời khắc phục hậu quả vụ tai nạn của tỉnh Tuyên Quang và huyện Yên Sơn.
Đề nghị tỉnh Tuyên Quang tập trung xác minh làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn và xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật đối với các tổ chức cá nhân gây ra vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng nêu trên.
Các đơn vị chức năng có liên quan bảo đảm giao thông thông suốt, đánh giá nguyên nhân, đề xuất các giải pháp khắc phục tồn tại bất cập, tổ chức giao thông hợp lý trên tuyến để phòng ngừa tai nạn giao thông.
Đến thăm hỏi các nạn nhân đang điều trị tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Tuyên Quang và Bệnh viện Phương Bắc.
Lãnh đạo Ban An toàn Giao thông Quốc gia và lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang động viên gia đình, thân nhân và nạn nhân cố gắng ổn định tinh thần, tích cực phối hợp với các y bác sĩ để điều trị vượt qua hoạn nạn.
Ban An toàn Giao thông Quốc gia hỗ trợ nạn nhân tử vong 5 triệu đồng, hỗ trợ người bị thương 2 triệu đồng, tỉnh Tuyên Quang hỗ trợ 10 triệu đồng đối với nạn nhân tử vong, hỗ trợ 5 triệu đồng đối với người bị thương.
Ngành Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh hỗ trợ mai táng chi phí 18 triệu đồng đối với nạn nhân tử vong, hỗ trợ 3,6 triệu đồng đối với người bị thương. Hội Chữ thập đỏ tỉnh Tuyên Quang hỗ trợ 3 triệu đồng đối với nạn nhân tử vong và 1 triệu đồng đối với người bị thương.
Thưa quý vị, trong tháng 2 năm 2024, toàn ngành hải quan đã phát hiện, bắt giữ và xử lý 1.222 vụ việc vi phạm pháp luật hải quan. Cơ quan hải quan đã chuyển cơ quan khác kiến nghị khởi tố.
trong tháng hai tình hình muôn pháp luật hải quan đã chuyển cơ quan khác kiến nghị khởi tố tám vụ
Buôn lậu, gian lận thương mại tiếp tục diễn biến phức tạp, đặc biệt tình hình vận chuyển trái phép pháo nổ có chiều hướng gia tăng do đây là tháng cao điểm Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024.
Các đối tượng buôn lậu, vận chuyển trái phép pháo nổ, lợi dụng phương tiện vận tải xuất nhập cảnh để cất giấu pháo nổ nhằm qua mắt các lực lượng chức năng, tập trung tại một số địa phương như Quảng Trị, Nghệ An, Lạng Sơn.
Hoạt động mua bán vận chuyển trái phép các chất ma túy qua biên giới vẫn diễn ra hết sức phức tạp, tập trung chủ yếu qua cảng hàng không quốc tế Nội Bài, Tân Sơn Nhất, Đà Nẵng từ các nước châu Âu, châu Mỹ.
Tuyến đường bộ từ Lào thực hiện trung chuyển qua Việt Nam.
Ngành hải quan đã chủ trì phối hợp với các lực lượng công an, bộ đội biên phòng phát hiện, bắt giữ 29 vụ với 12 đối tượng, trong đó cơ quan hải quan chủ.

Những ngày gần đây, nhiều khu vực ở Hà Nội thường xuyên chìm trong bầu không khí trắng đục mịt mù của sương và khói bụi. Theo đánh giá, chỉ số ô nhiễm không khí tại thủ đô đang rất cao, thường xuyên vượt ngưỡng 200.
Sáng nay ngày 5 tháng 3, chỉ số ô nhiễm không khí tại thủ đô Hà Nội ở mức tím.
Chuyên trang IQAir, ứng dụng theo dõi chất lượng không khí trên toàn thế giới, cho thấy mức ô nhiễm không khí lên tới 230.
Với chỉ số này tương ứng mức được cảnh báo rất có hại cho sức khỏe.
Chất gây ô nhiễm chính là bụi mịn.
Nồng độ bụi mịn PM 2.5 tại Hà Nội hiện cao gấp 36 lần giá trị theo hướng dẫn về chất lượng không khí hàng năm của WHO.
Người dân được khuyến cáo tránh tập thể dục ngoài trời, đeo khẩu trang khi ra đường, đóng bớt cửa sổ và sử dụng máy lọc không khí.
Chiều ngày 4 tháng 3, Ủy ban nhân dân thành phố Kon Tum cho biết trên địa bàn vừa xảy ra một vụ cháy ruộng mía với tổng diện tích mía bị cháy là hơn 5,8 hecta.
Diện tích hơn 5,8 hecta mía bị cháy của 10 hộ dân ở các xã Đoàn Kết, Vinh Quang và Ngọc Bay.
Nguyên nhân được xác định là do một hộ gia đình bất cẩn trong việc thu dọn ruộng mía sau khi thu hoạch, gây cháy lan sang diện tích của các hộ gia đình khác.
Ngay sau khi xảy ra vụ cháy diện tích mía, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Kon Tum đã kiểm tra thực tế tại hiện trường.
Và tổ chức họp với các đơn vị có liên quan tại trụ sở Ủy ban nhân dân xã Đoàn Kết để giải quyết những thiệt hại cho người dân.
Để giảm thiệt hại cho người dân, Công ty Cổ phần Đường Kon Tum cam kết ngay trong ngày mùng 5 và mùng 6 tháng 3 sẽ điều động nhân lực.
Phương tiện hỗ trợ chặt, vận chuyển và nhập luôn mía cho người dân với giá như bình thường, với sản lượng khoảng 320 đến 350 tấn.
Hiện Kon Tum đang trong giai đoạn nắng nóng gay gắt, vì vậy người dân cần hết sức cảnh giác trong việc đốt dọn nương rẫy.
Khi đốt dọn, cần có sự giám sát chặt chẽ để tránh gây cháy lan sang các diện tích lân cận. Thưa quý vị, ngày mùng 5 tháng 3, tức ngày 20 tháng Giêng âm lịch, huyện Bảo Lâm, tỉnh Cao Bằng đã tổ chức lễ hội chọi bò tại thị trấn Bắc Miều. Đây là lễ hội lớn nhất trong năm được tổ chức thường niên.